Trên thế giới, số ca nhiễm COVID-19 vừa được ghi nhận gia tăng kỷ lục khi toàn cầu chứng kiến hơn 200.000 trường hợp dương tính chỉ trong vòng 24 giờ.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới, các điểm nóng về virus SARS-CoV-2 vào lúc này là Mỹ, Brazil và Ấn Độ, nơi chiếm phần lớn số ca nhiễm mới được ghi nhận trên toàn cầu.
Kỷ lục trước đó về sự gia tăng số ca nhiễm trên toàn cầu là 189.077 trường hợp được ghi nhận hôm 28 tháng 6.
Từ khi đại dịch COVID-19 xuất hiện, có tổng cộng 11,4 triệu người đã nhiễm virus.
Với gần 533.000 trường hợp tử vong trong vòng 7 tháng qua, tình hình dịch bệnh ngày càng phức tạp ở châu Mỹ.
Ngày 4 tháng 7, WHO tuyên bố sẽ không tiếp tục thử nghiệm thuốc chống sốt rét hydroxychloroquine.
Cũng như kết hợp các loại thuốc điều trị HIV là Lopinavir và Ritonavir trên các bệnh nhân COVID-19 phải nhập viện.
Do những loại thuốc này không thể hạn chế được tỷ lệ tử vong.